Hội thảo triển lãm quốc gia về an ninh bảo mật 2019 với chủ đề.
Tăng cường bảo mật dữ liệu và an toàn an ninh mạng cho cơ quan quản lý nhà nước.
Và ngành tài chính ngân hàng được tổ chức tại Hà Nội.
Theo thống kê của Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia thuộc Bộ Thông tin và Truyền thông.
Năm 2018 xảy ra hơn 10.000 cuộc tấn công mạng vào các hệ thống thông tin tại Việt Nam.
Riêng trong lĩnh vực ngân hàng và dịch vụ bán lẻ kết nối hệ thống ngân hàng.
Trong năm qua có nhiều vụ tấn công gây hậu quả nghiêm trọng cho các doanh nghiệp.
Cũng như các tổ chức tài chính ngân hàng.
Từ thực tế trên, Hội thảo Triển lãm Quốc gia về an ninh bảo mật 2019 hướng đến mục tiêu giúp các cơ quan quản lý nhà nước.
Các ngân hàng, tổ chức tài chính nắm bắt và đánh giá được các hiểm họa an ninh mạng hiện nay.
Cũng như đề xuất các phương án giúp các tổ chức ứng phó kịp thời.
Trước sự phát triển nhanh chóng của các nguy cơ bảo mật và bảo đảm tuân thủ các quy định an toàn bảo mật mới. Cũng.
Tại hội thảo, Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia thuộc Cục An toàn Thông tin.
Bộ Thông tin và Truyền thông đã ký kết hợp tác với công ty phần mềm CyberTrap.
Một doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực an toàn an ninh mạng có trụ sở tại Áo.
Để cùng nhau đưa ra những kinh nghiệm thực tiễn nhằm ngăn chặn các nguy cơ tấn công có chủ đích.
Vào hệ thống máy chủ của các tổ chức doanh nghiệp tại Việt Nam.